Mỗi dịp Tết đến, lợn đất được coi là một món đồ thân thương gần gũi với không chỉ trẻ nhỏ mà nhiều thế hệ người Việt.
Nhân dịp Xuân Kỷ Hợi, mời quý vị và các bạn tìm hiểu về cách thức để làm ra một chú lợn đất.
Và đi tìm ý nghĩa biểu trưng của loài vật này trong truyền thống văn hóa.
Gia đình ông Dương Ngọc Tuấn đã làm nghề sản xuất lợn bằng thạch cao từ cách đây gần 30 năm.
Vào những ngày gần Tết, trung bình xưởng sản xuất của ông Tuấn đưa ra thị trường gần 1.000 con lợn một ngày.
Gắn bó và yêu thích những chú lợn đất này, ông không giữ nghề cho riêng mình mà dạy một số bà con trong thôn cùng làm nghề.
Khiến kinh tế xã Thuần Nông Thanh Đa phần nào được cải thiện.
Là nó gắn rất nhiều kỷ niệm, thực ra nói là như thế. Và cái người mà như chú với tôi là người, thực ra nói là người mang cái nghề về làng này. Nếu đúng ra như các cụ nói là ông tổ làng nghề đấy, giờ chú mất rồi. Anh em thực ra nói có những lúc mà suốt đêm ngồi với nghề. Triển cái con giống này thì đời sống kinh tế các hộ gia đình rất là khá. Đấy, xây nhà cao tầng, mua được xe, thậm chí là còn tạo thêm công ăn việc làm cho những hộ gia đình bên cạnh.
Đúc khuôn, phun sơn, vẽ mắt mũi và họa tiết cho từng sản phẩm.
Người thợ làm nghề phải tỉ mẩn, kiên nhẫn và đặc biệt phải thật sự có tâm, yêu nghề.
Mới có thể làm ra được những thành phẩm đẹp mắt.
Sản phẩm thì mình chỉ nghĩ là để tâm tình trong từng sản phẩm.
Trên cái sản phẩm để người nhìn, thứ nhất là cái sản phẩm này dù trẻ con, người lớn.
Người ta nhìn vào nó kiểu nó có cái hồn ở trong đấy.
Những con lợn đất hoàn chỉnh có gương mặt bầu bĩnh đáng yêu, tượng trưng cho sự ấm no.
Sung túc trở thành vật đựng tiền lì xì của trẻ nhỏ.
Sâu xa hơn, nó có ý nghĩa nhắc nhở.
Mỗi thành viên trong gia đình phải biết tiết kiệm, sống cần kiệm.
Chăm lo cho tương lai, nhưng mà lại chung đúc lại và mượn cái hình tượng con lợn thân yêu và từ cổ truyền cho đến cận đại, cho đến hiện đại như thế. Mỗi năm Tết đến, con lợn đất luôn gắn bó với tuổi thơ của nhiều người.
Những chú lợn đất với đôi mắt xoay tròn đã đồng hành cùng nhiều thế hệ con trẻ.
Với bài học tiết kiệm đầu tiên trong đời để những ngày Tết trở nên.